các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Này đã lao thẳng vào tiệm sửa xe gắn máy số 1/24. Nhiều người có mặt tại đây hoảng loạn tháo chạy. Tuy nhiên anh Thịnh, 19 tuổi, nhân viên của tiệm sửa xe, do bất ngờ đã không kịp tránh và bị tông tử vong tại chỗ, còn tài xế xe ô tô thì bị thương nhẹ.